Gửi tiền vào cái gọi là ngân hàng eTopBank với hy vọng nhận lãi tới 600% một năm.
Tuy nhiên, theo khảo sát, hiện ngân hàng tự xưng này đã biến mất.
Hàng nghìn người đầu tư vào có nguy cơ mất trắng.
Và đáng chú ý, tổ chức này hiện hoàn toàn không có giấy phép hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Gắn mác ngân hàng để thu hút đầu tư với lãi suất rất cao, lên đến 600% một năm.
Hàng nghìn người bị lừa tham gia dưới hình thức dùng tiền thật mua tiền ảo.
Có dấu hiệu hoạt động theo mô hình lừa đảo đa cấp biến tướng.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ, ước tính hiện có khoảng 1.500 người là nạn nhân của đường dây ngân hàng tự xưng Itobank.
Đa số là đi vay để tham gia.
Người ít thì vài chục triệu, người nhiều lên đến hàng tỷ đồng.
Hiện website của dự án Etobank đã đóng, ngân hàng dừng hoạt động.
Những người tự xưng đứng đầu dự án cũng biệt tăm.
Lãi suất cao chưa thấy nhưng nguy cơ mất gốc đã hiển hiện.
Ngay cả cái điểm đầu tiên là khi mà họ hứa hẹn một cái lãi suất mà đến hàng chục phần trăm một tháng như thế.
Có nghĩa rằng nếu mà chúng ta nhân trên cơ sở một năm thì nó lên đến hàng trăm phần trăm, hàng ngàn phần trăm một năm như thế.
Thì không có một cái ngân hàng nào, ngân hàng thật hay là ngân hàng ảo, có thể kinh doanh với một cái mức lợi nhuận và trả cho chúng ta một cái lợi nhuận như thế.
Điểm đầu là thấy rằng đây có thể là những ngân hàng ảo và mang tính cách lừa đảo, dẫn dụ người dân tham dự vào những cái chương trình huy động vốn của họ.
Và thật sự ra đây là những cái chương trình mà chúng ta bỏ tiền vào là sẽ mất tiền.
Tự xưng là ngân hàng điện tử, nhưng theo danh sách các ngân hàng được cấp phép hoạt động tại Việt Nam thì không có ngân hàng nào có tên.
điều này đồng nghĩa với các ngân hàng điện tử nhưng theo danh sách các ngân hàng được cấp phép hoạt động tại việt nam thì không có ngân hàng nào có tên itobank
Điện tử tự xưng này đang hoạt động trái pháp luật.
Để đấu tranh mạnh với loại tội phạm này, Bộ Công an đã và đang tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan mở đợt cao điểm tập trung trấn áp.
Bộ Công an cũng khuyến cáo người dân thận trọng khi tham gia vào các mô hình dự án chưa đầy đủ tính pháp lý, lãi suất cao bất thường để tránh mắc vào các đường dây lừa đảo.